Một đối tượng vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Đối tượng là Văn Đức Hùng, chú tại tỉnh Bình Phước.
Đối tượng này đã đặt mua quần áo, quân hàm và biển tên với mục đích giả danh quân nhân.
Để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 20 tháng 9, tại chốt phong tỏa kiểm dịch số 04 đường Nguyễn Văn Tiên.
Phường Trảng Giài, tp Biên Hòa, Văn Đức Hùng đã tự xưng là cán bộ lữ đoàn biệt động B29.
Bộ đội đặc công và đề nghị lực lượng làm nhiệm vụ cho qua chốt kiểm soát.
Nhận thấy Hùng có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng trực chốt yêu cầu Hùng xuất trình giấy đi đường.
Và giấy tờ tùy thân nhưng Hùng không xuất trình được.
Qua phối hợp xác minh, công an tp Biên Hòa đã xác định Hùng không phải là quân nhân.
Thuộc Lữ đoàn biệt động B 29 bộ đội đặc công.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận quần áo, quân hàm và biển tên Hùng mua.
Ở một cửa hàng bán đồ tại tỉnh Bình Dương và đặt mua trên mạng xã hội.
Với mục đích giả danh quân nhân để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.